Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, để đạt được mục tiêu tổ chức bộ máy mới Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Bộ trưởng yêu cầu Cục Tổ chức Cán bộ cần chủ động phối hợp với công an các đơn vị địa phương khẩn trương ổn định tổ chức.
Bố trí sắp xếp cán bộ một cách hợp lý, đúng trình độ năng lực.
Sử dụng hiệu quả biên chế, bố trí cán bộ phải quan tâm đến công tác quy hoạch, đào tạo, bồi dưỡng và chính sách đối với cán bộ.
Đồng thời, tiếp tục chấn chỉnh công tác cán bộ, nhất là công tác sắp xếp, bố trí, quy hoạch cán bộ cấp chiến lược.
Khắc phục những yếu kém trong công tác quản lý, đánh giá cán bộ.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao quyết định về nghỉ công tác chờ hưởng chế độ hưu trí.
Đối với 4 đồng chí là lãnh đạo chỉ huy cấp cao, sĩ quan cấp tướng trong Công an Nhân dân.
Tại lễ trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Nhiệm đối với Đại tá, Thạc sĩ Lê Quang Bốn giữ chức vụ hiệu trưởng Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị đồng chí tân hiệu trưởng cần nhanh chóng tiếp cận các nội dung công tác.
Xây dựng các chương trình kế hoạch liên quan tới các lĩnh vực nghiên cứu, giáo dục đào tạo của nhà trường.
Trong đó, cần chú trọng đến bài học về công tác quản lý, nâng cao chất lượng dạy và học của nhà trường.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Bộ Công an giao phó.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về quyết định nghỉ chờ công tác hưởng chế độ hưu trí đối với Thiếu tướng, Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Mạnh Hà.
Bí thư Đảng ủy, Hiệu trưởng Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Trong tuần qua, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự lễ công bố các quyết.
Bộ trưởng Bộ Công an quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và tổ chức bộ máy mới của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Thông báo các quyết định về việc bố trí lãnh đạo Bộ Tư lệnh theo tổ chức bộ máy mới.
Cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã trao các quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về bổ nhiệm các đồng chí giữ chức phó cục trưởng và quyết định điều động cán bộ chiến sĩ.
Về công tác tại Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nhấn mạnh, các đơn vị cần khẩn trương kiện toàn tổ chức, xây dựng quy chế làm việc.
Quy trình công tác, nhanh chóng đưa hoạt động của cục vào ổn định theo đúng hướng tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả.
Cũng trong tuần qua, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Bổ nhiệm Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng đối với đồng chí Vũ Xuân Viên, nguyên Cục trưởng Cục Tham mưu, Tổng cục Cảnh sát.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay kỷ niệm 73 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Vào đúng ngày hôm nay, cách đây tròn 73 năm, tại quảng trường Ba Đình lịch sử, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc bản tuyên ngôn độc lập, khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Tuyên ngôn độc lập đã trở thành một văn bản có giá trị lịch sử trường tồn, đặt nền móng cho nền tảng tư tưởng của một nhà nước pháp quyền, coi trọng pháp quyền.
Và đây cũng chính là sợi chỉ đỏ xuyên suốt với mục tiêu xây dựng chính phủ kiến tạo, phát triển, liêm chính, hành động quyết liệt, phục vụ nhân dân.
Ngày 28 tháng 8 năm 1945, đứng trước yêu cầu phải sớm ổn định tình hình, củng cố chính quyền cách mạng, Ủy ban Dân tộc Giải phóng được cải tổ thành chính phủ lâm thời.
Ngày 2 tháng 9 năm 1945, tại quảng trường Ba Đình lịch sử, chính phủ đầu tiên đã ra mắt trước hàng vạn đồng bào.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã thay mặt Chính phủ lâm thời Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa đọc tuyên ngôn độc lập.
Tinh thần tự do dân chủ mà Chủ tịch Hồ Chí Minh nói đến trong tuyên ngôn độc lập và một chính phủ kiến quốc do người đứng đầu thực hiện.
Chính là một trong những biểu hiện sáng giá nhất của một nhà nước pháp quyền, của dân, do dân và vì dân. Chủ tịch Hồ Chí Minh phát biểu ngay trong cái phiên họp đầu tiên của Chính phủ, nhưng mà tức là cái tinh thần một.
Trước hết nó phải có cái mục đích quan trọng nhất của nó là vì sự phát triển của đất nước, vì cái hạnh phúc của nhân dân. Chính phủ lâm thời nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa gồm 13 bộ, 15 thành viên và người đứng đầu là Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Điều đặc biệt, trong số các thành viên chính phủ có 9 thành viên là nhân sĩ trí thức yêu nước.
Mô hình tổ chức của chính phủ lâm thời đã nói lên hình ảnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Và kết quả từ việc thu hút trọng dụng nhân tài của Chủ tịch Hồ Chí Minh để giải quyết những nhiệm vụ cấp bách của chính phủ trong thời kỳ mới.
Người luôn luôn nhắc nhở các cấp chính quyền phải trọng nhân tài, trọng cán bộ, trọng mỗi người có ích trong công việc của chúng ta.
Và người đề nghị là mỗi một tháng thì các cái cấp chính quyền và chính phủ phải báo cáo cho người biết.
và người đề nghị là mỗi một tháng thì các cấp chính quyền và chính phủ phải báo cáo cho người biết
Tìm được nhân tài chưa và đã sử dụng được nhân tài như thế nào?
Là những nhân sĩ trí thức yêu nước đấy thì họ lại là những trí thức Tây học có trình độ, có uy tín.
Ví dụ như là cụ Nguyễn Văn Tố này, ví dụ như là ông Nguyễn Mạnh Hà này làm Bộ trưởng Bộ Kinh tế đấy.
Thế rồi thì ông Đào Trọng Kim thì đều là những cái người mà có tài năng, có uy tín.
Thế thì được Hồ Chí Minh mời vào chính phủ lâm thời.
Họ đã có những cái vị trí xứng đáng để họ cống hiến cho cái sự nghiệp kiến quốc.
Tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh về một chính phủ liêm khiết, kiến thiết, đoàn kết.
vì nước vì dân đã đặt nền móng vững chắc xây dựng chính phủ kiến tạo trong suốt 73 năm qua.
Trong đó yếu tố cốt lõi của chính phủ kiến tạo là cán bộ và công tác cán bộ.
Thời gian qua, bên cạnh số cán bộ vẫn đang từng ngày, từng giờ vì dân cống hiến cho đất nước.
Thì vẫn còn một số ít cán bộ nói không đi đôi với làm, thiếu tinh thần trách nhiệm.
Một chính phủ kiến tạo, hành động, phục vụ, liêm chính, vì dân cần đòi hỏi một đội ngũ cán bộ có năng lực.
Trình độ, dám chịu trách nhiệm và phục vụ nhân dân.
Trong đó bài học về trọng dụng nhân tài của Chủ tịch Hồ Chí Minh cần phải được chú trọng.
Tinh thần trọng dụng nhân tài ở đây phải được tiếp nối từ Cách mạng Tháng 8 đến ngày nay. Trên cái.
Trên cái nền tảng của cái ý thức mà như.
Bác Hồ nói đấy là một lòng một dạ vì nhân dân, vì đất nước.
Cái chính phủ mà Bác Hồ thành lập cái đấy là chính phủ phục vụ dân chứ không phải để cai trị dân.
Cho nên Bác có nhấn mạnh thêm cái câu là việc gì có lợi cho dân thì ta phải hết sức làm.
Việc gì hại đến dân thì phải hết sức tránh.
Thế thì chính phủ của ta bây giờ cũng phải như thế.
Theo cái hướng mà Thủ tướng vừa nói đó, đó là chính phủ vì dân.
Trong suốt 73 năm qua.
Tinh thần bản khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Vẫn luôn sống mãi trong lòng các thế hệ người Việt Nam.
Không chỉ bởi giá trị lịch sử, pháp lý mà còn bởi giá trị nhân văn cao cả.
Với mục tiêu cao nhất là xây dựng một nhà nước pháp quyền của dân, do dân và vì dân.
Hướng về cội nguồn nhân dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Hàng trăm du khách đã đến thăm viếng, dâng hương tại khu tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ thanh niên xung phong.
Và mộ 10 nữ anh hùng tại khu di tích ngã ba Đồng Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Trong những ngày nghỉ lễ, Ban quản lý khu di tích Ngã Ba Đồng Lộc đã đón tiếp hàng trăm lượt du khách hành hương.
Đông nhất vẫn là đoàn khách đến từ phía Bắc, các cựu chiến binh, các em học sinh.
Các du khách và người dân đến đây để tưởng nhớ đồng đội, các anh hùng liệt sĩ.
Những người đã hiến trọn tuổi thanh xuân, máu xương, hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
cũng nằm trong các hoạt động kỷ niệm bảy mươi ba năm cách mạng tháng ba
bảy mươi ba năm cách mạng tháng tám và quốc khánh mùng hai tháng chín
Sáng nay, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình đã tổ chức lễ hội đua thuyền truyền thống mừng Tết độc lập trên sông Kiến Giang.
Lễ hội bơi đua thuyền truyền thống trên sông Kiến Giang, huyện Lệ Thủy là hoạt động văn hóa thể thao.
Được tổ chức nhằm khơi dậy tinh thần đoàn kết dân tộc, tinh thần thượng võ trên quê hương Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Lễ hội thu hút hàng vạn người dân và du khách.
Năm nay có 24 thuyền bơi nam và 9 thuyền đua nữ với hơn 1.000 vận động viên tranh tài.
Sau một buổi tranh tài sôi nổi và mang tính thượng võ, ban tổ chức đã trao giải nhất toàn đoàn cho thôn Lộc Thượng, xã An Thủy.
Giải nhì cho thôn An Xá, xã Lộc Thủy và giải ba cho thôn Đại Phong, xã Phong Thủy.
Hòa chung không khí chào đón Tết độc lập trên khắp cả nước.
Đối với đồng bào vùng cao, bà con dân tộc đón Tết độc lập bên nhau trong các phiên chợ.
Những ngày này, các chàng trai cô gái đồng bào dân tộc Mông vùng cao Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Lại sắm sửa cho mình những trang phục đẹp nhất, cùng nhau xuống chợ để giao lưu, gặp gỡ và tìm bạn.
Thung lũng nhỏ trên dẻo cao Co Mạ trở thành điểm đến của sự hội ngộ.
Là dịp đồng bào dân tộc Mông trao đổi tình cảm, gắn kết cộng đồng, nơi trai gái tìm nhau rồi nên nghĩa nên tình.
Theo phong tục của dân tộc mình, đồng bào Mông chỉ ăn Tết một lần vào dịp cuối năm dương lịch.
Nhưng lâu nay, đồng bào dân tộc Mông ở huyện Thuận Châu đã vui thêm một cái Tết mới, đó là Tết độc lập mừng Quốc khánh ngày 2 tháng 9.
Ngày hội này theo thời gian đã thu hút được đông đảo bà con các dân tộc khác như Thái, Mường, Kinh, Dao, Khơ Mú, Sinh Mun.
Ở các địa phương trong tỉnh và ngoài tỉnh đến vui chơi, trải nghiệm.
Hôm nay tôi đến với xã Co Mạ, huyện Thuận Châu để cùng tham gia vào ngày Tết độc lập.
Không khí tại đây rất náo nhiệt.
tôi được gặp lại những người thân thân của mình
Những người bạn xưa tại đây.
Cảm thấy nét văn hóa của đồng bào nơi đây với chúng tôi có những nét tương đồng nhất định.
Vì lý do đó mà tôi cảm thấy rất thú vị.
Cứ vào ngày mùng 2 tháng 9 là người Mông chúng tôi cứ ra đây hội chợ mua sắm đồ, xong là xem các hoạt động thể dục thể thao của xã tổ chức và cũng là huyện tổ chức ạ.
Bọn tôi cũng cảm thấy rất là vui khi gặp gỡ lại những người thân mà bấy lâu không gặp nhau thì cứ vào dịp này là cứ lên gặp nhau ạ.
Người dân từ khắp các làng bản xa xôi đã đổ về trung tâm xã Cò Mạ để tạo nên một nét văn hóa đa sắc màu.
Trên tuyến đường chính, dòng người kéo dài hàng cây số.
Niềm vui thể hiện rõ trên khuôn mặt những người bao năm mới được gặp lại.
Dường như tất cả bên nhau không còn khoảng cách thời gian.
Cùng tham gia vào các hoạt động vui chơi như thi ẩm thực, giã bánh dày, các trò chơi dân gian truyền thống như bắn nỏ, đẩy gậy, tung còn, đánh tu lu, ném bao.
Không khí Tết độc lập rộn ràng bởi tiếng reo hò cổ vũ cuồng nhiệt của cả người dân địa phương lẫn khách du lịch.
Từ lâu nay, ngày lễ Quốc khánh 2 tháng 9 đã trở thành ngày Tết đặc biệt của dân tộc Mông chúng tôi.
Chúng tôi thường xuyên tổ chức gặp gỡ nhau trong những ngày này.
Cùng nhau trò chuyện, trao đổi công việc, rồi cùng tham gia các trò chơi thể thao văn hóa văn nghệ.
Trong lòng mỗi người đều cùng chung niềm vui chung của ngày Tết độc lập.
Tết độc lập tràn về khắp mọi miền Tổ quốc.
Niềm vui đọng lại trên khuôn mặt của từng người.
Mỗi người dân Tây Bắc nói chung, vùng cao Co Mạ nói riêng.
Nguyện đoàn kết một lòng dưới sự lãnh đạo của Đảng và Bác Hồ kính yêu.
Chung sức xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp và phát triển.
Bản tin tiếp tục với một số tin tức về an ninh trật tự.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ vừa bắt tạm giam Trần Công Sang.
Trú tại quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Sang khai nhận bản thân làm nghề giao ga.
Phát hiện nhiều hộ gia đình tại trung cư 91B phường An Khánh.
Ban ngày đi làm khóa cửa, không người trông coi nên đã nảy sinh ý định trộm cắp.
Để thực hiện hành vi, lợi dụng lúc chủ vắng nhà, đối tượng dùng kìm bẻ khóa cửa đột nhập vào trong.
Lấy những tài sản có giá trị như tiền vàng, điện thoại di động, máy tính xách tay.
Cụ thể vào khoảng 12 h ngày 28 tháng 4, đối tượng đột nhập căn hộ số 300.
Mở cửa tủ quần áo lấy đi nhiều nữ trang và khoảng 18 triệu đồng.
Sau khi lấy được tài sản, Sang đem bán lấy tiền tiêu xài.
Trong khoảng thời gian từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2018.
Sang đã thực hiện tổng cộng 3 vụ trộm ở trung cư và hai vụ trộm khác trên địa bàn quận Ninh Kiều.
Lực lượng công an đã thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vừa bắt giữ một nhóm đối tượng.
Có biểu hiện nghi vấn cướp giật tài sản trên phố đi bộ.
Vào khoảng 8 giờ tối qua, trong lúc tuần tra.
Công an phường 1 thành phố Vĩnh Long phát hiện một nhóm đối tượng gồm 9 nam và 7 nữ.
Có biểu hiện nghi vấn cướp giật tài sản của người dân ở phố đi bộ trên đường Phan Bội Châu.
Nên đã mời nhóm đối tượng trên về làm việc.
Tại cơ quan công an, nhóm đối tượng trên khai nhận đi xe khách từ các tỉnh khác.
Đến địa bàn tỉnh Vĩnh Long nhưng không rõ mục đích.
Cả 16 đối tượng trên đều không xuất trình được giấy tờ chứng minh.
Trong thời gian gần đây, tại nhiều địa điểm vui chơi giải trí đông người.
Nhất là trong dịp lễ này có nhiều nhóm khoảng từ 5 đối tượng trở lên.
Giàn cảnh xô đẩy và ra tay giật dây chuyền, tài sản khác của người dân.
Đề nghị người dân nêu cao cảnh giác, nếu phát hiện các nhóm đối tượng này.
Hoặc bị cướp giật tài sản phải báo nhanh đến cơ quan công an gần nhất để được hỗ trợ giải quyết.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, tình trạng tội phạm sử dụng Internet, mạng viễn thông.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản đã diễn ra ở nhiều nơi trên cả nước.
Các đối tượng thường trộm cắp các tài khoản Facebook, Zalo hay là Viber.
Sau đó sử dụng chính những tài khoản đánh cắp được để lừa đảo bằng hình thức chuyển tiền nhờ nạp thẻ điện thoại.
Mặc dù không mới, thế nhưng với thủ đoạn này vẫn có rất nhiều nạn nhân bị sập bẫy lừa đảo.
Phóng sự sau được thực hiện tại tỉnh Phú Thọ.
Hôm nay vợ chồng anh Nguyễn Văn Bằng, chị Nguyễn Thị Thu ở xã Đỗ Xuyên, huyện Thanh Ba, Phú Thọ.
Rất vui mừng khi được cơ quan công an thông báo đến nhận lại số tiền 20 triệu đồng.
Đã bị đối tượng lừa đảo chiếm đoạt.
Chị Thu cho biết, vào khoảng cuối tháng 2 năm 2018, trong khi đang điều trị bệnh cho con.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ, thì chị nhận được tin nhắn từ Facebook của con trai là Nguyễn Văn Thanh.
Hiện đang lao động ở Nhật, với nội dung là chuyển 40 triệu đồng cho Thanh.
Chị Thu điện thoại cho chồng thu xếp chuyển trước số tiền 20 triệu đồng vào tài khoản.
Sau khi chuyển tiền xong, chị Thu được con trai thông báo tài khoản Facebook đã bị hack.
Lúc này chị Thu biết mình đã bị lừa.
Nên làm đơn.
Trình báo với cơ quan công an.
Tính tôi thì tôi thật thà, tôi cũng cứ nghĩ là con mình bởi vì cũng không sinh nghi gì cả.
Thế thì tôi mới điện cho chồng tôi là thôi anh ở nhà anh cố gắng anh thu xếp.
Không được nhiều thì anh thu xếp với 20 triệu cũng được.
Thì anh gửi cho con vào cái số tài khoản của Nguyễn Văn Linh.
Tiếp nhận đơn trình báo của bị hại, đội cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Phú Thọ.
Đã vào cuộc để tiến hành điều tra xác minh.
Đến ngày 14 tháng 8 năm 2018.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã làm rõ được danh tính của tên lừa đảo.
Đó là Lê Thừa Tiến, chú ở xã Triệu Thượng, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Tiến khai nhận.
Thường xuyên lên mạng tìm các tài khoản Facebook những người Việt Nam sinh sống và làm việc ở Nhật Bản.
Sau đó dò tìm và đánh cắp mật khẩu.
Khi đã chiếm được tài khoản, Tiến vào xem mục tin nhắn Messenger.
Đọc tin nhắn để tìm hiểu mối quan hệ của chủ tài khoản với người khác.
Sau đó Tiến sử dụng tài khoản Facebook.
Hack được, giả làm chủ tài khoản để lừa người thân của chủ Facebook này.
Mặc dù chiêu trò hack tài khoản Facebook để lừa đảo không hề mới.
Tuy nhiên vẫn có khá nhiều người mắc lừa bởi thủ đoạn hết sức tinh vi.
Ngày 24 tháng 8 vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Lê Thừa Tiến về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông.
Phương tiện điện tử để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Cái khó khăn của chúng tôi là sau khi mà cái sự việc xảy ra gần 3 tháng.
Mới trình báo cơ quan chức năng.
Khi mà chị bị xảy ra ngày 28 tháng 2.
Đến tận ngày 21 tháng 5 chị mới đến trình báo cơ quan điều tra.
Đấy là cái khó khăn thứ nhất về cái tính thời gian.
Cái khó khăn thứ hai là cái việc xác minh điều tra là phụ thuộc nhiều vào các nhà mạng.
Các tổ chức ngân hàng, các tổ chức tín dụng.
Nên là khi mà người ta hợp tác nhanh thì chúng ta có thể xác minh nhanh.
Và có kết quả để triển khai được nhanh hơn.
Cái nữa là cái khó khăn thứ ba là cái hệ thống văn bản pháp luật.
Nhất là cái văn bản, cái hệ thống văn bản pháp luật về điều chỉnh các hoạt động.
Trong lĩnh vực công nghệ thông tin, viễn thông.
Hiện nay còn rất nhiều cái sơ hở cho đối tượng sử dụng các phương tiện.
Thiết bị điện tử để hoạt động phạm tội.
Từ vụ án trên, cơ quan chức năng khuyến cáo người dân khi sử dụng Facebook.
Không nên bấm vào link lạ xuất hiện trên màn hình.
Vì tất cả thông tin về tên đăng nhập và mật khẩu truy cập của tài khoản đó.
Sẽ được chuyển về hộp thư điện tử của đối tượng.
Đối với những tin nhắn đề nghị chuyển tiền.
Người bị hại cần tìm cách xác minh bằng nhiều nguồn khác.
Để xác định đúng là người thân của mình đề nghị chuyển tiền hay không.
Người dân cần nêu cao cảnh giác trước thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng phạm tội.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Nhiều tuyến đường giao thông ở tỉnh Sơn La vẫn ách tắc cục bộ.
Nhiều nơi vẫn đang bị chia cắt, chưa thể tiếp cận.
Thủ tướng Anh Theresa May khẳng định sẽ không thỏa hiệp về kế hoạch Brexit.
Thưa quý vị, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Đêm nay và ngày mai, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục qua Bắc Bộ.
Kết hợp với hội tụ gió trên cao.
Nên khu vực Bắc Bộ tiếp tục có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Riêng đối với khu vực đồng bằng có mưa rào và có nơi có rông.
Mưa lớn trên diện rộng ở khu vực Tây Bắc và Việt Bắc.
Còn kéo dài cho đến đêm mai.
Cấp độ rủi ro thiên tai do mưa lớn gây ra cảnh báo ở cấp 1.
Riêng tại thủ đô Hà Nội, đêm nay và ngày mai có thể có mưa rào.
Và có nơi có rông, gió nhẹ.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Còn các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Đêm nay và ngày mai có thể có mưa rào và dông vài nơi.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Trong cơn dông đề phòng có tố lốc.
Mưa lớn trên diện rộng cũng đã gây ra lũ, lũ quét, sạt lở và ngập úng.
Ở nhiều nơi gây ra thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Tại tỉnh Thanh Hóa, cho đến thời điểm này.
Mưa lớn và lũ trong những ngày vừa qua đã khiến 13 người thiệt mạng và mất tích.
Các huyện bị thiệt hại nhiều nhất là hai huyện Mường Lát và Cẩm Thủy.
Cho đến trưa nay, mưa lũ đã làm gần 6.500 ngôi nhà bị ngập chìm trong nước lũ.
Ngôi nhà bị sập hoàn toàn và 146 ngôi nhà ảnh hưởng do sạt lở đất đá.
Hàng chục điểm trường bị vùi lấp.
Không những thế, mưa lũ đã làm sập và cuốn trôi 5 cây cầu trên địa bàn các huyện miền núi.
Nhiều tuyến đường quốc lộ 15C, 16, 217, 217B và các tuyến đường bị sạt lở gây ách tắc giao thông.
Riêng huyện Mường Lát sạt lở nghiêm trọng đã làm đứt cáp quang.
Không chỉ gây cô lập mà còn bị mất mọi thông tin liên lạc.
Hiện nay tại tỉnh Thanh Hóa ít nhất còn 7 người mất tích.
Chính quyền địa phương tỉnh đang phối hợp với lực lượng biên phòng, công an và các đơn vị liên quan.
Tiếp tục tìm kiếm các nạn nhân còn đang mất tích.
Giao thông bị ảnh hưởng nghiêm trọng cũng là hậu quả mà tỉnh Sơn La đang phải gánh chịu sau mưa lũ.
Nhiều tuyến đường quốc lộ và tỉnh lộ của tỉnh Sơn La vẫn đang bị ách tắc cục bộ.
Thậm chí nhiều nơi vẫn đang bị chia cắt, chưa thể tiếp cận được.
Lực lượng chức năng đang nỗ lực có mặt trên các tuyến đường để khắc phục sự cố.
Bảo đảm giao thông bước một để người dân có thể đi lại thuận tiện hơn.
Thống kê cho đến sáng nay, toàn tỉnh có tổng số 351 điểm ách tắc giao thông trên các quốc lộ do tỉnh quản lý.
Trong đó có 232 vị trí tỉnh thuộc quốc lộ và tỉnh lộ có 119 vị trí.
Quốc lộ 37 đi từ Sơn La đi các tỉnh Yên Bái, Phú Thọ hiện vẫn còn tới gần 100 điểm ách tắc lớn nhỏ.
Do sụt ta luy dương và ta luy âm.
4 ngày qua, tuyến đường này đã bị tê liệt hoàn toàn.
Trên tuyến quốc lộ 4G có 65 điểm bị ách tắc do sạt lở chiều dài hàng trăm mét với khối lượng đất đá ước tính hàng nghìn mét khối.
Nước từ các khe núi vẫn tràn ra đường, nhiều đoạn bị ngập sâu và chảy xiết.
Hiện nay tại tỉnh Sơn La vẫn có mưa vừa và mưa to tại một số địa phương.
Các đơn vị chức năng đã nỗ lực thông được hơn 200 vị trí ách tắc và bảo đảm giao thông bước 1.
Song do đất trên đồi cao ngậm no nước nên vẫn tiếp tục sạt xuống, rất nguy hiểm.
Khi lưu thông trên các tuyến đường, người dân cần hết sức chú ý đề phòng sụt sạt bất ngờ.
Trước tình hình mưa lũ trong những ngày vừa qua, Hội Chữ thập đỏ các tỉnh đã kịp thời nắm bắt tình hình thiệt hại.
Chỉ đạo các cấp hội phối hợp với chính quyền đoàn thể địa phương hỗ trợ bảo đảm an toàn đối với các hộ có nhà bị sập và ngập lụt nặng.
Và ngày hôm nay, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam cho biết, Trung ương Hội đã quyết định cứu trợ khẩn cấp ba tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Sơn La.
Số tiền và hàng hóa trị giá hơn 420 triệu đồng để giúp cho người dân khắc phục hậu quả thiên tai.
Hội Chữ thập đỏ tỉnh Thanh Hóa đã bước đầu hỗ trợ 30 triệu đồng, hơn 3.300 thùng mì tôm, hơn 1.500 chai nước uống 1,5 lít và 200 áo phao.
Giúp đỡ người dân năm huyện Thạch Thành, Yên Định, Vĩnh Lộc, Cẩm Thủy và Bá Thước, đồng thời tổ chức thăm hỏi các gia đình có người bị thiệt mạng.
Hiện Thanh Hóa vẫn còn 3 huyện là Quan Hóa, Quan Sơn và Mường Lát vẫn chưa thể tiếp cận để cứu trợ do giao thông bị sạt lở nghiêm trọng.